Với sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ thông tin, hoạt động thương mại điện tử đang phát sinh nhiều hành vi gian lận.
Đây không chỉ là kênh để phân phối hàng lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng giả và thậm chí là cả hàng cấm.
Thế nhưng cơ quan chức năng vẫn chưa kiểm soát được.
Theo Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý thị trường thì khó khăn lớn nhất là các đối tượng không có cửa hàng.
Chỉ thông qua các website mạng xã hội để quảng bá, giới thiệu sản phẩm.
Sau đó chuyển hàng và thanh toán trực tiếp theo thỏa thuận.
Hàng hóa được phân tán nhỏ lẻ, cất giấu ở nhiều nơi, thậm chí chỉ bán hàng qua trung gian.
Thương mại điện tử sẽ phát triển với tốc độ nhanh chóng bởi nó đóng góp một phần trong kinh tế số.
Nhưng trên thực tế, thương mại điện tử lại đang góp phần tác động xấu đến sự phát triển của các ngành sản xuất trong nước.
Khi các trang thương mại điện tử đang công khai giao bán nhiều mặt hàng kém chất lượng và là hàng giả, hàng nhái các nhãn hiệu.
Tại buổi làm việc với các cục vụ, người đứng đầu Bộ Công Thương đã thẳng thắn nhìn nhận và chỉ ra những hạn chế trong quản lý của ngành.
Khuôn khổ pháp luật còn thiếu, chưa đồng bộ, chưa đủ mạnh trong xử lý vi phạm.
Bên cạnh đó, thẩm quyền của các lực lượng chức năng cũng chưa rõ ràng để phối hợp xử lý.
Tôi đề nghị là Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số chủ động phối hợp với các đơn vị có liên quan trong Bộ Công Thương.
Nhất là Tổng cục Quản lý thị trường, Cục Cạnh tranh bảo vệ người tiêu dùng.
Các đơn vị khác, các đồng chí tổ chức sơ kết đánh giá về cái hiệu quả trong cái công tác quản lý nhà nước về thương mại điện tử.
Nhưng trước tiên là tập trung vào trong cái việc đánh giá về các cái chương trình và kế hoạch mà Bộ Công Thương đã ban hành.
Cũng như là để thực thi pháp luật của nhà nước trong các lĩnh vực này.
Trong bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Trong đấu tranh chống buôn lậu, chống gian lận, chống là hàng giả, các cái hoạt động của môi trường thương mại điện tử.
Thời gian tới, Bộ Công Thương sẽ gắn trách nhiệm.
Đối với các sản giao dịch thương mại điện tử.
Nhằm hạn chế tối đa các mặt hàng kém chất lượng, gian lận thương mại được giao bán.
Đối với các trang như Facebook, YouTube.
Bộ sẽ phối hợp với các bộ thông tin truyền thông, Bộ Công an để chủ động hơn trong xử lý.
Đảm bảo nội dung trong hoạt động thương mại mà các trang này cam kết.
Bên cạnh đó cũng sẽ phối hợp với Bộ Tài chính để chống thất thu thuế từ các trang này.